Chúng ta sẽ gặp lại. Tạm biệt các bạn, tạm biệt Nam em, bình an nhé, mọi phiền lo dang dở rồi cũng sẽ hóa tan thành mây. Những thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình phát sóng hàng ngày của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.